Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì đã có 15 tỉnh thành trên cả nước áp dụng các quy định về cách ly.
Đối với các trường hợp từ tp hcm về địa phương.
Quy mô, hình thức áp dụng các biện pháp mỗi tỉnh thành là khác nhau.
Đáng chú ý hơn cả là quyết định cách ly 21 ngày đối với người dân về từ thành phố Hồ Chí Minh của tỉnh Đồng Nai.
Áp dụng từ 0 giờ sáng nay ngày 5 tháng 6.
Quyết định này ngay lập tức nhận được các ý kiến phản hồi từ nhiều phía.
Thông tin chi tiết sẽ được cập nhật ngay sau phần tin tổng hợp.
Công an xã Long Đức với sự hỗ trợ của công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Vừa ập vào bắt quả tang 14 đối tượng tụ tập không đeo khẩu trang.
Trong đó có 11 phụ nữ đang độ tuổi từ 30 đến 59 tuổi.
Đang sát phạt nhau trên chiếu bạc tại nhà của Nguyễn Linh Vương, 25 tuổi.
ngụ ấp Phú Hòa, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Qua kiểm tra người và khu vực xung quanh, lực lượng công an phát hiện tạm giữ gần 25 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động, 4 xe mô tô, một xe đạp điện cùng một số giấy tờ có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an xã Long Đức củng cố hồ sơ xử lý và đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xử phạt về hành vi không đeo khẩu trang và tụ tập đông người.